Tại Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy đã diễn ra phiên xét xử sơ thẩm vụ án nam sinh Lê Hoàng Long, 6 tuổi, học sinh lớp 1 Tokyo trường Gateway, bị bỏ quên trên xe đưa đón khiến tử vong.
Phiên xét xử sơ thẩm sáng nay do thẩm phán Nguyễn Quốc Tuấn làm chủ tọa.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử là ông Doãn Quý Phiến, sinh năm 1966, lái xe ô tô đưa đón học sinh trường Gateway.
Bà Nguyễn Bích Quy sinh năm 1964, nhân viên giám sát trên xe của công ty Ngân Hà và chị Nguyễn Thị Thủy sinh năm 1990, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường Gateway.
Trong đó bị cáo Phiến và bị cáo Quy cùng bị truy tố về tội vô ý làm chết người theo quy định tại khoản 1 điều 128 Bộ luật hình sự.
Riêng bị cáo Thủy bị cáo buộc về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại khoản 1 điều 360 Bộ luật hình sự.
Phiên tòa có 10 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho gia đình bị hại.
Các bị can và trường Gateway, 25 người làm chứng cùng hai giám định viên của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, đại diện trường Gateway và công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà được mời đến tư cách bên có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.